Theo đến từ bạn Ngọc Hoa.
Có địa chỉ email là ngọchoa32vp@gmail.
Com. Gia đình tôi chỉ có hai vợ chồng.
Thường xuyên nhịn ăn sáng và bữa trưa thì ăn qua loa.
Và ăn rất nhiều vào bữa cơm tối.
Theo các chuyên gia thì chế độ ăn như vậy có bất hợp lý không?
Và nó ảnh hưởng gì đến sức khỏe cũng như là hệ miễn dịch của cơ thể ạ?
Câu hỏi này thì bạn gửi về cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng.
Xin được tư vấn cho bạn ạ.
Với một cái chế độ sinh hoạt và chế độ ăn uống như bạn chia sẻ.
Thì rõ ràng là không thật sự ổn một chút nào cả.
Rõ ràng là cái nhu cầu dinh dưỡng trong suốt cả ngày.
Thì mình đã không được cung cấp thật sự là đầy đủ.
Mà lại ăn rất là nhiều về buổi tối.
Và khi buổi tối thì rõ ràng là khi đi ngủ.
Thì cái nhu cầu dinh dưỡng của cơ thể thì không thật sự cần lắm.
Và cái nguồn dinh dưỡng được cung cấp nhiều vào buổi tối.
Mà nó lại không sử dụng đến.
Thì nó sẽ trở thành những cái sản phẩm dư thừa và bị tích lũy.
Cho nên thường với người ăn mà sau đó lại không sử dụng đến những cái calo mà được cung cấp đấy.
Thì chỉ một thời gian rất là ngắn sau đó sẽ trở thành người thừa cân béo phì.
Cho nên cái lời khuyên là sẽ phải có một cái chế độ dinh dưỡng thật sự hợp lý.
Đầy đủ theo cả ba bữa.
Đặc biệt là bữa sáng tuyệt đối không được bỏ.
Vấn đề nữa.
Cơ thể thì là đã được hình thành cả một thời gian rất là dài.
Cho nên cái phản xạ của cơ thể cũng đã được hình thành.
Đó gọi là phản xạ có điều kiện.
Tức là đến bữa sáng là cơ thể cũng chuẩn bị sẵn sàng để hấp thu và tiêu hóa.
Cái bữa sáng, men tiêu hóa cũng đã chuẩn bị sẵn sàng.
Và đến bữa trưa cũng thế.
Tuy nhiên đến bữa đó thì mình bỏ bữa.
Do vậy những cái phần mà cơ thể đã chuẩn bị sẵn sàng để tiêu hóa.
Và hấp thu nó lại không hề được sử dụng đến.
Và đương nhiên cái phần đó.
Các cái men tiêu hóa, các cái axit đã được bài tiết ra.
Nó không hề được trung hòa.
Thì nó sẽ làm phá hủy cái niêm mạc của đường tiêu hóa.
Và như vậy mà cứ kéo dài.
Thì cũng sẽ dẫn đến những cái phần của niêm mạc của đường tiêu hóa sẽ hỏng.
Và đó là một trong những cái cơ chế để gây nên những cái căn bệnh viêm loét ở đường tiêu hóa. Dạ, vâng. Ngoài.
Ngoài vấn đề đó thì ngoài ý kiến của Phó Giáo sư Vân Hồng.
Tôi cũng rất muốn là vị khán giả cũng nên điều chỉnh lại chế độ ăn của mình.
Bởi vì khi bữa sáng mà mình không ăn.
Nhưng rõ ràng bữa sau sau cái buổi sáng thức dậy.
Đó là cả một ngày làm việc của chúng ta.
Mà khi chúng ta làm việc, chúng ta mưu sinh kiếm sống.
Là chúng ta phải tiêu hao năng lượng.
Mà thế cái năng lượng ấy sẽ lấy đâu ạ?
Cơ thể chúng ta sẽ lấy từ kho năng lượng dự trữ.
Nó lấy đường từ trong gan, hết từ trong gan.
Ta thấy đường trong máu, hết đường trong máu.
Sẽ lấy trong gan, hết trong gan sẽ lấy cơ.
Tức là chúng ta sẽ bị phân hủy protein của chính cơ thể chúng ta.
Thoái hóa protein để cung cấp năng lượng cho cái hoạt động của cơ thể cả ngày.
Đến buổi tối thì lại năng lượng lại đến dồn dập dồn dập.
Không dùng làm gì cả.
Bởi vì nếu năng lượng mà không được cất đi.
Thì chúng ta sẽ sốt sẽ tăng nhiệt độ.
Thế cho nên là chúng ta sẽ phải cất nhanh, cất nhanh, cất gấp.
Mà cất nhanh cất gấp thì sẽ tạo thành mỡ, tích lũy mỡ.
Như vậy chúng ta đã lấy cơ đi để đem sử dụng làm năng lượng.
Mệt cả hệ thống tiêu hóa, mệt cả thận để bài tiết.
Sau đó thì chúng ta lại đem đi cất mỡ.
Thì người sẽ dần dần chúng ta sẽ giảm khối cơ và tăng khối mỡ.
Như vậy là cái phần trăm mỡ mà nó dư thừa.
Thì không cần phải tăng cân đâu, chỉ thừa mỡ thôi.
Đối với nam, cái tỷ lệ mỡ phần trăm đối với cơ thể.
Trên 25, đối với nữ là trên 30.
Là nói luôn là béo phì.
Không cần phải biết bao nhiêu cân cả.
Rất nhiều người, nếu mà cái tình trạng mà quý khán giả.
Mà cứ ăn như thế này.
Thì chẳng mấy chốc chúng ta sẽ trở thành béo phì.
Chứ không phải thừa cân, thậm chí không thừa cân.
Nhưng đã thừa mỡ là đã béo phì rồi.
Béo phì thì mỡ xâm lấn vào gan, mỡ xâm lấn.
Bao bọc quanh tim, mỡ bao bọc vào phổi.
Rất là dẫn đến rất là nhiều các cái hậu quả đối với sức khỏe.
Rất mong là quý vị tỉnh lại đi.
Hãy giữ lấy sức khỏe của mình.
Tức là chúng ta phải ăn khi mà chưa đói.
Uống khi chưa khát.
Và phòng chống bệnh tật trước khi chúng ta mắc bệnh.
Thì sẽ tốt hơn rất là nhiều.
À, chắc.